Trong khi đó, ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi, nhiệt độ giao động trong khoảng 30 ba mươi hai độ.
Khu vực Nam Trung Bộ trong ngày hôm nay gần như không chịu tác động gì của không khí lạnh.
Nên ở đây vẫn duy trì thời tiết ổn định, nắng giáo và nhiệt độ phổ biến từ 32 đến 34 độ.
Mưa rông cũng đang có xu hướng quay trở lại về chiều tối ở các tỉnh phía Nam.
Dự báo trong ngày hôm nay, Nam Bộ với Tây Nguyên tiếp tục có nắng vào ban ngày.
Nhưng cường độ sẽ giảm hơn so với những ngày trước.
Nền nhiệt độ trong ngày hôm nay trên cả hai khu vực sẽ phổ biến trong khoảng là từ 33 cho đến là 35 độ.
Riêng khu vực miền đông của Nam Bộ nhiệt độ cao hơn và giao động từ 36 cho đến 37 độ.
Đáng lưu ý, sau một ngày nắng kéo dài, chiều tối mưa rông xuất hiện dù chỉ cục bộ một vài nơi.
Nhưng vẫn có thể kèm theo các hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc, xét và gió giật nguy hiểm.
Nên người dân vẫn cần hết sức cảnh giác.
Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh nên trong ngày hôm nay.
Ở vịnh Bắc Bộ và vùng biển phía bắc của khu vực Bắc Biển Đông.
Tiếp tục có gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8 và biển động mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.